Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết, từ đầu năm 2015 đến nay, lực lượng thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố đã tiến hành lập biên bản xử phạt đối với 129 trường hợp vi phạm của lái xe Uber Taxi và Grab Taxi trên địa bàn thành phố với số tiền thu được hơn 430 triệu đồng.
Trong đó, tước giấy phép lái xe có thời hạn đối với 34 trường hợp, các lỗi vi phạm chủ yếu như là kinh doanh vận tải hành khách không có giấy phép theo quy định, không có phủ hiệu hợp đồng vận tải, danh sách hành khách.
Trước đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại văn bản số 1850 TTG KTN, Bộ Giao thông Vận tải đã có dự thảo quyết định ban hành kế hoạch triển khai ứng dụng khoa học công nghệ và hoạt động vận tải hành khách thí điểm thực hiện tại 5 thành phố lớn là Đà.